Sáng nay ngày 29 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương và quyết định tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho Bệnh viện Chợ Rẫy và các bác sĩ đã tham gia trong công tác chẩn đoán, chăm sóc và điều trị cho hai bệnh nhân là hai cha con người Trung Quốc bị viêm phổi do nhiễm virus corona mới, trong đó người con đã khỏi bệnh.
Từ kết quả điều trị hai bệnh nhân này, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Bệnh viện Chợ Rẫy và Bộ Y tế tiếp tục hoàn thiện phác đồ điều trị và quy trình, đồng thời phổ biến, hướng dẫn các bệnh viện khác nhằm bảo đảm sẵn sàng ứng phó với các tình huống dịch, hạn chế thấp nhất tử vong.